Do công trình đã kéo dài và tồn tại nhiều năm nên các ngành liên quan cần có tinh thần hợp tác cao hơn nữa.
Liên tục hơn nữa để công trình sớm đi vào thực thi.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ vào chiều nay.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, từ nay đến giữa tháng 11 năm 2020 sẽ tiến hành đánh giá an toàn của dự án.
Phấn đấu đến trước tháng 12 năm 2020. Ghi nhận ý kiến này, Thủ tướng nêu rõ đây là dự án đường sắt trên cao đầu tiên của nước ta.
Được ký kết vào năm 2008.
Việc dự án chậm trễ là khuyết điểm cần nhanh chóng khắc phục.
Đồng thời rút kinh nghiệm chung cho các công trình dự án nói chung.
Trong đó có dự án của Bộ Giao thông Vận tải.
Hiện nay thì khối lượng xây lắp và thiết bị đã cơ bản hoàn thành.
Đã nghiệm thu 5 trên 5 hạng mục công trình và 9 trên 11 chuyên ngành thiết bị.
Trong đó có một đã ghi nhận lại một số tồn tại cần phải khắc phục, hoàn thiện.
Công việc chính hiện nay là hoàn thiện hồ sơ để nghiệm thu công trình thành phần.
Rồi thanh quyết toán, vận hành thử toàn bộ hệ thống.
Đồng thời tiếp tục thực hiện đánh giá an toàn của tư vấn trong quá trình vận hành thử toàn hệ thống.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành, thành phố Hà Nội.
Có tinh thần hợp tác cao hơn nữa, liên tục hơn nữa, dành nhiều thời gian xử lý các vấn đề đặt ra.
Vấn đề sử dụng nhanh chóng an toàn đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông.
Là nhiệm vụ chính trị đặc biệt mà chủ đầu tư, thành phố Hà Nội phải tập trung sức lực.
Các ngành phải sắn tay hợp tác tháo gỡ với trách nhiệm cao nhất.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trong cái phiên họp chủ chốt tháng 3 2020.
Đã nêu mà tôi đã cụ thể hóa và pháp lý văn bản.
tổng bí thư chủ tịch nước người phú trọng trong phiên họp chủ chốt tháng ba hai nghìn hai mươi
Thủ tướng nhất trí với ý kiến Bộ Xây dựng và Văn phòng Chính phủ.
Việc nghiệm thu công trình sau khi Hội đồng nghiệm thu nhà nước có ý kiến chính thức đưa vào sử dụng.
Về bàn giao tài sản, do thời điểm bàn giao dự án chưa quyết toán công trình.
Giá trị bàn giao chưa được xác định. Thủ tướng giao Bộ Tài chính hướng dẫn Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thủ tục bàn giao tài sản dự án theo đúng quy định của pháp luật.